Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa đề nghị truy tố ông Đinh La Thăng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVN và 9 đồng phạm về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 224 Bộ Luật Hình sự.
Theo cơ quan điều tra, đây là vụ án xảy ra tại công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí PVB Ethanol Phú Thọ.
Kết quả điều tra cho thấy năm 2007, ông Đinh La Thăng thay mặt Hội đồng Quản trị PVN.
Ký nghị quyết thông qua chủ trương đầu tư dự án ethanol Phú Thọ và tiến hành mời thầu.
Có 6 nhà thầu tham gia ứng tuyển nhưng chủ đầu tư kết luận không có nhà thầu nào đạt tiêu chuẩn.
Thế nhưng bị can Đinh La Thăng và cấp dưới vẫn chỉ định thầu cho liên doanh PVC Alfa Laval Digital tham gia chi hàng nghìn tỷ đồng cho dự án.
Quá trình thực hiện do liên doanh PVC Alpha không đủ năng lực.
Nên dự án của nhà máy ethanol Phú Thọ phải dừng thi công từ tháng 3 năm 2015.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 543 tỷ đồng.
Các bị can hầu hết là những người giữ vị trí chủ chốt được nhà nước tin tưởng giao quản lý vốn và thực hiện dự án lớn.
Tuy nhiên, các bị can đã vi phạm pháp luật, gây thiệt hại lớn về kinh tế, cần xử lý nghiêm.